Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố 24 bị can về các tội danh đánh bạc, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, làm rõ số tiền đánh bạc hơn 1.500 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc qua mạng tại Nghệ An là đối tượng Nguyễn Trọng Linh, chú huyện Nam Đàn, còn Nguyễn Quốc Sơn, chú tỉnh Thừa Thiên Huế là đối tượng cầm đầu, điều hành toàn bộ đường dây đánh bạc.
Quá trình bắt giữ, cơ quan công an đã thu giữ 2 xe ô tô, 3 máy tính, 5 máy tính bảng, 37 điện thoại di động, 7 thẻ ATM và 5 tỷ 368 triệu đồng tiền mặt.
Phong tỏa đối với 9 tài khoản ngân hàng để tiếp tục điều tra.
Bước đầu xác định tổng tang số trong đường dây tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 5 năm 2021 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021 là hơn 1.500 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng Trần Minh Phương, Nguyễn Đăng Khoa.
Cùng chú thành phố Vĩnh Long và Huỳnh Trọng Nghĩa, chú huyện Long Hồ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào lúc giờ ngày tám tháng mười một, Khoa điều khiển xe máy chở Phương chạy quanh địa bàn thành phố Vĩnh Long để tìm tài sản lấy trộm.
Phát hiện tại nhà bà Trương Thị Ngọc Sương ở phường 3 thành phố Vĩnh Long có nhiều xe máy đang đậu bên trong sân nhà, nên Phương về phòng trọ lấy kìm để cắt ổ khóa.
Và rủ Nghĩa ở chung nhà trọ cùng quay lại lấy trộm được hai xe máy rồi nhanh chóng mang xe về nhà cất giấu.
Qua làm việc với cơ quan công an, Phương, Khoa và Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến vụ chạy án cho giám đốc Bệnh viện Thủ Đức, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về việc khởi tố bị can, lệnh khám xét nơi ở và làm việc, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 6 bị can.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản theo quy định tại Điều 355 khoản 4 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cơ quan tố tụng đã tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện các lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời hạn 4 tháng.
Theo điều tra ban đầu, các bị can nêu trên đã có hành vi liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Thủ Đức, tp Hcm. Các bị can đã nhận tiền của Nguyễn Minh Quân.
Giám đốc Bệnh viện Thủ Đức, người vừa bị khởi tố điều tra trong vụ án nói trên với mục đích lo lót cho Nguyễn Minh Quân không bị xử lý hình sự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Mộng Xuyên, sinh năm 1984.
Trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2019, Xuyên làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và xây dựng thương mại dịch vụ Phương Quyên.
Có trụ sở tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ. Trong khoảng thời gian này, Xuyên đã thực hiện liên tiếp 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả sử dụng tài liệu của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để giao cho công ty được khai thác sử dụng một đoạn hành lang an toàn đường bộ trên tuyến quốc lộ 1 thuộc thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long. Tổng số tiền Xuyên lừa đảo chiếm đoạt lên đến gần 8 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mộng Xuyên 15 năm 9 tháng tù giam về các tội danh trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Trọng Thắng.
Và ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Văn Lợi về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 9 năm 2021, Trần Văn Lợi đã cùng Nguyễn Trọng Thắng chỉ đạo vận hành khai thác khoáng sản.
Tức là đất sét khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền cho phép để sản xuất và bán ra thị trường hơn 29 triệu viên gạch.
Tồn kho hơn 1 triệu viên gạch, khối lượng đất trong kho lưu thì chứa hơn 1.800 mét khối.
Tổng khối lượng khoáng sản đất sét đã khai thác trái phép là hơn 40.600 mét khối, có giá trị hơn 2,1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đang tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Mặc dù đã bị xử phạt nhiều lần vi phạm về môi trường nhưng do lợi nhuận nên chủ cơ sở bất chấp pháp luật và tiếp tục cho cơ sở hoạt động trở lại.
Vào ngày 10 tháng 11, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra đột xuất và phát hiện doanh nghiệp chuyên sản xuất mỡ bôi trơn, mỡ bò gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng trong khu dân cư.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 10 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã kiểm tra đột xuất cơ sở chuyên tái chế dầu mỡ bôi trơn có địa chỉ tại tổ 31 khu phố 7, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa do bà Đinh Thị Kim Thúy làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã ghi nhận cơ sở rộng khoảng 4.000 m2 đang có trên 10 công nhân đang vận hành các máy móc để sản xuất tái chế từ dầu nhớt thành mỡ bôi trơn tại xưởng số 2.
Tuy nhiên cơ sở không đảm bảo về môi trường.
Hàng nghìn thùng phi can nhựa chất đống.
Trong các xưởng, quanh khu vực cơ sở sản xuất không có mái che để nhớt thải chảy vương vãi ra môi trường.
Thậm chí nước từ cơ sở tái chế chưa qua xử lý đã chảy tràn ra ngoài khuôn viên với dòng nước đen đặc quánh.
Tang vật thì chúng tôi đang tiến hành thống kê để mà xác định rõ cái tính chất mức độ.
Còn về cái hành vi vi phạm thì ở cái nhận định ban đầu.
Chúng tôi.
Thì sẽ thấy thì trước hết nó là cái hoạt động tái chế cái sản phẩm nhớt đã qua sử dụng này.
Với một cái quy mô mức độ như thế này.
Tại một cái khu vực địa điểm nằm trong khuôn viên chu vi của thành phố.
Thì trước hết là nó vi phạm về cái quy định trong công tác bảo vệ môi trường.
Thì cụ thể chúng tôi sẽ tiến hành xác minh điều tra làm rõ.
Và có những đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây không phải là lần đầu doanh nghiệp này vi phạm về môi trường.
Trước đó vào tháng 8 năm 2020 và tháng 6 năm 2021.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa cũng đã kiểm tra phát hiện cơ sở này vi phạm.
Và đã bị xử phạt gần 200 triệu đồng.
Mặc dù Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường Long Bình.
Kiểm tra giám sát và yêu cầu chủ cơ sở phải di rời ra khỏi dân cư.
Nhưng đến nay không những chưa di rời.
Mà còn tiếp tục lén lút hoạt động và gây ô nhiễm về môi trường. Thì có là quyết định đóng cửa, nhưng mà tôi cũng có làm đơn để tôi xin với chủ tịch thành phố để khi mà di dời những cái hàng tồn kho đó để hết, cho bây giờ mang đi nữa thì không có.